Còn trong hai ngày 25 và 26 tháng 6, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm, các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đã liên tiếp triệt phá một chuyên án và hai vụ án về phạm tội ma túy, bắt giữ ba đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 6 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 93 gram, 4 ống nhựa chứa heroin có tổng trọng lượng khoảng 1 gram, 4 điện thoại di động, một xe ô tô, một xe máy và 500.000 đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện các vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.